Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Hoàng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 2, thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nông Thị Thêu, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại buôn Ê Rĩ, xã Ea Que, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên trước mép phải. Và đối tượng Nguyễn Viết
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đầu lông mày phải. Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.